Hai tháng 5, Tòa nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ mở phiên tòa hình sự phúc thẩm xét xử vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế, viết tắt là công ty AIC và các đơn vị có liên quan.
Tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã xét xử vắng mặt bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn và tuyên phạt bị cáo 30 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Sau phiên tòa sơ thẩm, luật sư của bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn kháng cáo thay bị cáo, nội dung quá trình điều tra chưa đầy đủ.
Chưa chứng minh được việc bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn là chủ mưu trong việc thông thầu.
Hiện bị cáo Nhàn vẫn đang bỏ trốn.
Ngày 10 tháng 5 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã toàn quốc và truy nã quốc tế đối với bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Ngay sau khi nắm được thông tin chị Bùi Thị Tuyết Giao đang mang thai 7 tháng phải trốn về quê ở xã Mỹ Lâm, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Vì bị chồng bạo hành, Công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương đã chỉ đạo đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Phối hợp với công an xã Kim Xuyên.
Khẩn trương vào cuộc điều tra xác minh.
Theo kết quả điều tra, chị Giao lấy anh Trần Văn Luân, trú tại huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương từ tháng 4 năm 2021 và sinh sống tại huyện Kim Thành.
Luân khai nhận do có mâu thuẫn trong cuộc sống vợ chồng, nghi ngờ chị Giao ngoại tình nên Luân đã đánh đập bạo hành vợ bằng nhiều cách khác nhau.
Trong thời gian dài, kể cả khi vợ đang mang thai tháng thứ bảy.
Hiện công an huyện Kim Thành đang khẩn trương phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành giám định tỷ lệ thương tích đối với chị Sao.
Và tiếp tục làm việc với những người có liên quan để làm rõ vụ việc, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tổ chức chơi hụi nhưng lại thực hiện hành vi gian dối lừa đảo người chơi để chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Thị Bích Ly trú tại huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre, vừa bị công an tỉnh Bến Tre khởi tố bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Ly tổ chức chơi hụi và làm chủ các dây hụi tại địa phương.
Từ đầu năm 2019 đến tháng 11 năm 2020, lợi dụng việc hụi viên không đến tham gia khui hụi.
Đối tượng này đã tự lấy nhiều phần hụi của người chơi và bán cho người khác để chiếm đoạt tổng số tiền khoảng 7 tỷ đồng rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Một đôi nam nữ ở huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp ra bờ đê tâm sự thì bị hai đối tượng dùng dao khống chế cướp nhiều tài sản có giá trị.
Tuy nhiên chỉ sau một thời gian ngắn gây án, hai tên cướp manh động đã bị cơ quan công an bắt giữ.
Trước đó, đôi nam nữ ngồi tâm sự tại bờ đê Ra Sài.
Thuộc khóm 2 thị trấn Ra Sài, huyện Tân Hồng thì bị hai đối tượng dùng dao kề cổ khống chế, cướp đi hai chiếc điện thoại di động, tiền và giấy tờ tùy thân cùng với sợi dây chuyền vàng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an huyện Tân Hồng đã nhanh chóng điều tra bắt giữ đối tượng Đặng Thanh Hòa và Nguyễn Hoài Anh cùng trú tại huyện Tân Hồng về hành vi cướp tài sản. Qua làm việc, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai cho

trước đó đôi nam nữ ngồi tâm sự tại bờ đê ratsai
Trật tự. Đối tượng bạo hành cháu bé 3 tháng tuổi tại Lâm Đồng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Lạt tạm giữ để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích. Vào tối ngày 20 tháng 5, một cháu bé gần 3 tháng tuổi được đưa đến Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng với nhiều thương tích như tổn thương nội sọ, gãy xương cẳng tay, gãy xương đùi, gãy xương cẳng chân, suy thận cấp, suy gan.
Tiếp nhận tin báo ngay trong đêm, Công an thành phố Đà Lạt đã vào cuộc xác minh và xác định cháu bé hiện đang sống tại phòng trọ cùng mẹ ruột là Nguyễn Phúc Hồng Ân và Trần Hoài Thương, người tình của Ân, ở trên đường Nguyễn Văn Trỗi, phường 1 thành phố Đà Lạt.
Đồng thời cơ quan công an đã triệu tập Thương và Ân lên làm việc. Trong quá trình đấu tranh, Thương bước đầu khai nhận do cháu bé thường quấy khóc nên đối tượng rất bực tức, nhiều lần dùng tay đánh tát mạnh vào mặt cháu. Hiện vụ việc đang được công an thành phố Đà Lạt tiếp tục điều tra xử lý nghiêm theo quy định.
Dựng lên kịch bản bị bắt cóc để tống tiền mẹ, Trần Công Minh và Võ Gia Quyến đã bị công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều tra vào trưa ngày 17 tháng 5, bà Chế Thị Ti, mẹ của Minh, nhận được cuộc điện thoại lạ với nội dung là bắt cóc Minh, yêu cầu bà trả 230 triệu đồng con trai đang nợ. Trong 3 ngày không chuyển tiền sẽ chặt tay con tin.
Ngoài ra, đối tượng có cho bà Ti nghe tiếng kêu cứu của Minh và đe dọa không được báo công an. Bà Ti sợ hãi chuyển 5 triệu đồng vào tài khoản của người này và trình báo công an huyện Tân Phú.
Vào cuộc điều tra đến trưa ngày 20 tháng 5, Công an huyện Tân Phú phối hợp.
Với công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ khẩn cấp Trần Công Minh và Võ Gia Quyến là hai người đã dàn dựng ra vụ bắt cóc để chiếm đoạt tài sản của bà Ti. Được biết, Minh chính là con trai của nạn nhân và thừa nhận chủ mưu dựng lên kịch bản tống tiền mẹ.
Tối ngày 20 tháng 5, đội Cảnh sát giao thông đường bộ số 1, Phòng Cảnh sát giao thông Công an thành phố Hà Nội phối hợp với các tổ công tác I5 141 hóa trang, mật phục làm nhiệm vụ tuần tra xử lý tại các tuyến đường.
Xung quanh khu vực Nhà hát lớn Hà Nội.
Ngoài một chốt cảnh sát giao thông được lập trước khu vực Nhà hát lớn Hà Nội để xử lý tình trạng xe máy lạng lách đánh võng, thì ở các tuyến đường quanh khu vực này còn có hàng chục cảnh sát 141 hóa trang, mặc thường phục làm nhiệm vụ vây bắt những quái xế.
Tổ công tác tập trung xử lý các trường hợp lạng lách, nẹt bô, rú ga gây mất trật tự công cộng trên địa bàn quận Hoàn Kiếm. Hầu hết các đối tượng tham gia ở độ tuổi chỉ từ 17 đến 20 tuổi. Tổ công tác đã đưa người vi phạm và phương tiện về công an phường Tràng Tiền để kiểm tra xử lý.
Thưa quý vị, thời tiết nắng nóng cực đoan làm gia tăng nguy cơ cháy nổ ở nhiều nơi.
Tại tỉnh Hà Nam, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền phổ biến kiến thức phòng chống cháy nổ cho người dân.
Đồng thời tăng cường công tác kiểm tra, nhắc nhở, xử lý vi phạm tại các doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh.
Xã Thanh Tâm, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Đội phòng cháy chữa cháy công an huyện đang phối hợp với lực lượng công an xã để kiểm tra đột xuất công tác phòng cháy chữa cháy ở một quán karaoke trên địa bàn.
Cơ sở này mới được cấp phép hoạt động do lắp đặt, nâng cấp các thiết bị đáp ứng đủ các yêu cầu về phòng cháy chữa cháy theo quy định mới.
Bình cứu hỏa, lối thoát hiểm, đèn, còi báo động.
Bên trong phòng hát cũng được thiết kế, lắp đặt các tấm vật liệu có tính năng kết cấu chống cháy.
Không chỉ lắp đặt, chủ của các cơ sở kinh doanh này cũng phải liên tục được tập huấn, hướng dẫn sử dụng các thiết bị phòng cháy chữa cháy. Đây, hệ thống báo cháy liên động.
Hệ thống báo cháy lưu động này là có tác động khi mà có sự cố cháy.
Nổ xảy ra thì là cái khi mà đầu báo cháy tự động báo là có cháy thì là cái hệ thống chuông mà đèn báo cháy nó sẽ kêu và sáng.
Đồng thời là ngắt cái hệ thống âm thanh hình ảnh tại tất cả các phòng hát hay là thuận tiện cho cái việc cảnh báo báo là có cháy nổ xảy ra.
Lúc đấy thì mọi người biết được là hiện nó có cháy thì sẽ tìm mọi cách để thoát ra khỏi đám cháy.
Đầu tiên mà nó cháy trong Bình Dương thì người ta cứ đòi vào phòng 1 chứ vào sâu quá người ta không vào, sợ không chạy được.
Đến giờ phút này thì là khách rất là yên tâm hát hò.
Chỉ tính riêng huyện Thanh Liêm đã có 25 cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke, trong đó đã có 22 cơ sở được cấp phép hoạt động.
Đây cũng là địa bàn có nhiều khu công nghiệp hoạt động nên nguy cơ cháy nổ diễn ra rất cao.
Vì vậy, việc tuyên truyền, siết chặt kiểm tra phòng cháy chữa cháy là nhiệm vụ thường xuyên, liên tục của lực lượng chức năng.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy công an huyện chúng tôi cũng đã tích cực đẩy mạnh các hình thức tuyên truyền.
Hướng dẫn phổ biến pháp luật và cái kỹ năng về phòng cháy chữa cháy để cho mọi người dân nắm bắt được những cái tầm quan trọng của cái công tác phòng cháy chữa cháy.
Biết cách để mà xử lý đối với những tình huống xảy ra cháy nổ.
Năm nay, nắng nóng được dự báo sẽ gay gắt xảy ra trên diện rộng hơn so với năm 2022 do ảnh hưởng của Enino.
Để hạn chế tối đa hậu quả của cháy nổ, Bộ trưởng Bộ Công an cũng vừa ban hành công điện.
Về tăng cường đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông và phòng cháy chữa cháy.